xin chào quý vị và các bạn
xin chào quý vị và các bạn
Cộng đồng các dân tộc thiểu số là một bộ phận không thể tách rời, là máu thịt của dân tộc Việt Nam.
Đầu tư phát triển toàn diện vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi là đầu tư phát triển bền vững đất nước, đảm bảo tiến bộ và công bằng xã hội, là yếu tố nền tảng bảo đảm đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, thời gian tới, các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị từ trung ương tới cơ sở cần tập trung thực hiện thật tốt việc tiếp tục phổ biến quán triệt, triển khai thực hiện hiệu quả các chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác dân tộc trong tình hình mới, xây dựng chương trình hành động, triển khai thực hiện, nỗ lực cao nhất để giải quyết căn bản những vấn đề đặt ra trong thực tiễn.
Tạo sinh kế, nâng cao thu nhập và đời sống của người dân, thực hiện phương châm hành động không để ai bị bỏ lại phía sau.

Trước đó, dự thảo báo cáo tại đại hội cũng đặt mục tiêu đến năm 2025, phấn đấu mức thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số tăng gấp đôi so với hiện tại, tỷ lệ hộ nghèo mỗi năm giảm trên 3% và cơ bản hoàn thành công tác định canh định cư của vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Tiếp tục ban hành nhiều chủ trương, pháp luật, chính sách rất quan trọng, chính trị cao, hoàn thành đề án và chương trình mục tiêu quốc gia trình Quốc hội phát triển bền vững vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Hai, Đảng và Nhà nước tiếp tục ưu tiên.
Tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động hạng nhất tặng Ủy ban dân tộc vì những thành tích xuất sắc trong công tác góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trong ngày khai mạc đại hội, nhiều đại biểu dân tộc thiểu số thuộc lực lượng Công an Nhân dân tham dự đại hội đã chia sẻ với báo Công an Nhân dân về những thành tích công tác, kết quả đạt được trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, cũng như đối với công tác bảo đảm an ninh dân tộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiều đại biểu đã đưa ra những giải pháp thể hiện khát vọng, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ để đóng góp vào sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc mà Đảng và Nhà nước đã đề ra.
Chúng tôi xin được giới thiệu tới quý vị và các bạn một số ý kiến tâm huyết của đại biểu công an gửi đến Đại hội đại biểu dân tộc thiểu số.
Thiếu tướng Thùng Văn Nghiểm, Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa Bộ Công an cho rằng, thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, nhất là xu hướng hoạt động ly khai tự trị, xung đột sắc tộc, dân tộc, tôn giáo sẽ càng ngày càng gia tăng.
Các thế lực thù địch phản động trong và ngoài nước sẽ tiếp tục đẩy mạnh chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ hoặc chuyển hóa xã hội Việt Nam.
Trong đó, vấn đề dân tộc sẽ được chúng triệt để khai thác nhằm thực hiện âm mưu tập hợp lực lượng, bạo loạn lật đổ, đòi ly khai tự trị, thành lập các kiểu nhà nước, vương quốc độc lập với mức độ càng gay gắt, quyết liệt hơn.

Trật tự, hạn chế tối đa hậu quả về mọi phương diện.
Trong đó trọng tâm là tiếp tục tham mưu với Đảng, Nhà nước hoàn thiện các chính sách pháp luật về vấn đề dân tộc, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về dân tộc.
Phối hợp với các bộ, ngành, đoàn thể tuyên truyền phổ biến đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về công tác dân tộc, âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch, phản động, lợi dụng vấn đề dân tộc chống phá Đảng, nhà nước, khối đại đoàn kết toàn dân nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Tổ chức nắm tình hình, phòng ngừa đấu tranh, ngăn chặn hoạt động lợi dụng vấn đề dân tộc, tập trung đấu tranh làm thất bại âm mưu, hoạt động nhằm lập nhà nước, vương quốc ly khai tự trị, hoạt động lợi dụng tôn giáo, tín ngưỡng, tập hợp lực lượng nhằm mục đích ly khai tự trị của các thế lực thù địch, phản động trong vùng dân tộc thiểu số.

Của các thế lực thù địch và bọn phản động.
Trung tá Vi Đình Phú, đội trưởng đội an ninh công an huyện Quỳ Hợp, Nghệ An cho rằng.
Là đại biểu dân tộc thiểu số tỉnh Nghệ An thuộc lực lượng Công an Nhân dân về dự đại hội hôm nay.
Bản thân tôi cảm thấy rất xúc động và tự hào.
Xác định rõ vị trí, vai trò, trách nhiệm là hạt nhân tích cực, gương mẫu.
Trong thời gian tới, tôi sẽ tiếp tục nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm.
Làm tốt công tác tham mưu, chủ động nắm chắc tình hình, đổi mới nội dung.
Phương pháp vận động quần chúng, tranh thủ người có uy tín.
Phục vụ công tác đảm bảo an ninh, trật tự vùng đồng bào dân tộc.
Tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nâng cao cảnh giác cho cán bộ.
Đảng viên và quần chúng nhân dân trước âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Chủ động đấu tranh, ngăn chặn các đối tượng hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Không để các vấn đề phức tạp liên quan đến dân tộc thiểu số tác động tiêu cực đến địa bàn.
Nhất là thời điểm diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi.
Đại úy Thạch Bình, sinh năm 1988, trưởng công an xã Thới Xuân, huyện Cờ Đỏ.
Thành phố Cần Thơ, dân tộc Khmer chia sẻ.
Thới Xuân là xã vùng sâu vùng xa, là một trong những địa phương có đông đồng bào.
Dân tộc Khmer sinh sống nhất của thành phố Cần Thơ, chiếm 40% dân số.
Thời gian qua, công an xã đã tập trung các biện pháp, chế độ chính sách để hỗ trợ cho bà con.
Đặc biệt là dân tộc Khmer, thường xuyên hỗ trợ những phần quà nhân các dịp lễ Tết của đất nước nói chung.
Và Tết của đồng bào dân tộc Khmer nói riêng, cũng như thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn ra phức tạp.
Bà con rất vui mừng, tin tưởng vào sự quan tâm của lực lượng công an xã.
Bởi tuy đã thoát nghèo nhưng đời sống của đồng bào vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Dưới sự tham gia hướng dẫn của lực lượng công an xã, cộng đồng dân tộc Khmer đã thành lập các đội dân phòng.
Tổ dân tự quản, người uy tín trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, mang lại hiệu quả thiết thực.
Với mong muốn các em trong xã mình có thể đọc viết thành thạo tiếng của dân tộc.
Cứ vào mỗi buổi chiều hàng ngày, sau giờ cơ quan, tôi lại cố sắp xếp quỹ thời gian ít ỏi.
Để đến với lớp dạy tiếng Khmer cho các em nhỏ tại địa phương.
Lúc đầu lớp chỉ vài ba em, sau đó lớp ngày càng đông hơn, các em hăng say học tập, tôi cũng vui lây.
Tốt nghiệp đại học ngành tôn giáo dân tộc, lòng yêu ngành, yêu nghề ngày càng lớn dần trong tôi.
Nhất là từ khi được tăng cường từ công an huyện xuống công an xã.
Được tiếp xúc với bà con hàng ngày, mong muốn mang bình yên đến cho bà con mình trong tôi ngày một lớn hơn.
Gắn bó với những người có uy tín, chức sắc tôn giáo ở địa phương.
Tôi tiếp thu thêm được nhiều kinh nghiệm quý trong công tác vận động quần chúng.
Đại hội lần này thực sự đã.
Đem đến cho tôi rất nhiều cơ hội được giao lưu, chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm.
Giúp tôi hiểu biết về văn hóa truyền thống của tất cả các dân tộc trên mọi miền Tổ quốc.
Mong rằng sau đại hội này, tinh thần đoàn kết các dân tộc sẽ được phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Các dân tộc giúp đỡ nhau cùng tiến bộ và giữ vững những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc mình.
Sau kỳ đại hội, bản thân là một chiến sĩ công an, tôi tự xác định mình có trách nhiệm truyền tải.
Những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về dân tộc đến với cơ quan đơn vị.
Đồng thời góp phần công tác đảm bảo an ninh dân tộc tại địa phương được sâu sát và phát huy hiệu quả cao nhất.
Tôi cũng sẽ không ngừng cống hiến sức trẻ, lan tỏa tinh thần đoàn kết dân tộc và phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ trong sự nghiệp giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm an toàn xã hội nói chung và công tác đảm bảo an ninh dân tộc thiểu số nói riêng.
Một người chiến sĩ công an nhân dân, đội trưởng đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, bản thân tôi luôn bám sát địa bàn, xuống tận những thôn bản.
Trực tiếp cùng với đồng đội xuống ăn, ngủ, làm việc với bà con, kết hợp với công an xã.
Những người có uy tín để nắm tình hình. Là người đồng bào dân tộc Mông nên tôi hiểu được.
Những điểm mạnh và hạn chế của dân tộc mình. Do đó, trong công tác, tôi đã áp dụng linh hoạt.
Khéo léo lồng ghép công tác tuyên truyền chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Với các biện pháp nghiệp vụ công an. Phần lớn dân số địa phương đều là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Vì vậy, việc biết tiếng, hiểu những phong tục tập quán của họ là điều rất quan trọng.
Do vậy, thời gian qua, Công an tỉnh Sơn La đã mở nhiều lớp dạy tiếng Mông cho các cán bộ chiến sĩ.
Nhất là những người trực tiếp bám địa bàn. Bản thân tôi cũng bổ túc thêm cho các đồng chí trong đội.
Vào những thời gian rảnh hay những lần xuống với bà con.
Vinh dự được Bộ Công an cử tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Lần thứ hai năm 2020, tôi rất tự hào. Sau đại hội, tôi sẽ tuyên truyền những ý kiến.
Nội dung tiếp thu được với bà con, trước tiên là với người thân, họ hàng, đồng bào dân tộc tôi.
Đồng thời áp dụng kinh nghiệm của bản thân vào thực tiễn để vận động các đối tượng vi phạm pháp luật.
Mua bán trái phép chất ma túy và người dân thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Chiều qua tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an và ngài Kim Chang Yong.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã đồng chủ trì lễ tổng kết dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự.
Cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 1 do Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc viện trợ.
Tại buổi lễ, đại diện của Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đều ghi nhận.
Và đánh giá cao mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát Việt Nam và Hàn Quốc trong thời gian qua.
Khẳng định đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở hai nước.
Đánh giá dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 1 là một trong những thành tựu quan trọng trong.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Hàn Quốc nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc nói riêng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho rằng kế hoạch tổ chức lễ tổng kết dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 1.
Là một sự kiện quan trọng đáng ghi nhớ, là dịp để Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đánh giá kiểm điểm lại toàn bộ quá trình hoạt động của dự án giai đoạn 1 thời gian qua.
Chỉ rõ những nguyên nhân khó khăn tồn tại để khắc phục và cùng đề ra giải pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hiệu quả hơn giai đoạn 2 của dự án.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm tạo điều kiện của tư lệnh Kim Chang Yong.
Cùng sự hỗ trợ giúp đỡ tích cực của Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc để triển khai dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 2 sẽ bắt đầu trong tháng này.
Hy vọng giai đoạn 2 của dự án sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành quả và là minh chứng cho sự hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Tư lệnh Kim Chang Yong đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng các đơn vị cá nhân có thành tích trong công tác triển khai dự án.
Trao tặng biểu trưng các cá nhân có thành tích đóng góp cho dự án.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng tư lệnh Kim Chang Yong và đoàn đại biểu đã tới tham quan phòng thí nghiệm giám định dấu vết đường vân.
Ngay trước buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có buổi tiếp xã giao tư lệnh Kim Chang Yong.